Một tàu cá của ngư dân trên vùng biển Nghệ An bị gãy trục láp nên đã phát thông tin yêu cầu giúp đỡ.
Đến 12 giờ cùng ngày, lực lượng cứu hộ đã lai dắt tàu cùng 17 thuyền viên vào bờ an toàn.
Trước đó, lúc 18 h ngày 26 tháng 7, trong lúc đang đánh cá ở tọa độ 18,3 vĩ độ Bắc, 106,5 kinh độ Đông, cách đất liền 66 hải lý.
Tàu cá NA 93362 STS của anh Bùi Viết Trinh, quê Quỳnh Long, Quỳnh Lưu đã bị gãy trục láp, trong khi lương thực trên tàu đã gần hết.
Ngay sau đó, trưởng tàu cá đã thông báo cho Đài Thông tin Duyên Hải và Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam giúp đỡ.
Sau khi nhận được thông tin, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam điều động tàu SAR 274 ra ứng cứu.
Đến 13 giờ ngày 30 tháng 7, lực lượng cứu hộ khu vực 1, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam đã lai dắt tàu cùng 17 thuyền viên vào bờ an toàn.